Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn yêu cầu Sở Nội vụ tỉnh này phối hợp với huyện Tây Hòa.
Làm rõ việc 51 giáo viên bị chấm dứt hợp đồng lao động trước năm học mới.
Công tác kiểm tra rà soát phải hoàn thành và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 10 tháng 10.
Công văn yêu cầu rà soát lại hai trường hợp là giáo viên Ngô Thị Thu và Trần Thị Hiền đang mang thai.
Nuôi con dưới 12 tháng tuổi tại thời điểm Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Hòa chấm dứt hợp đồng lao động.
Ngoài ra phải ra soát các trường hợp khác mà theo quy định pháp luật không được đơn phương chấm dứt hợp đồng.
Để có hướng giải quyết cụ thể, đồng thời báo cáo rõ tới thời điểm hiện nay đã chấm dứt hợp đồng bao nhiêu trường hợp trong số 51 giáo viên.
Công văn nêu rõ căn cứ khoản 2, điều 22 Bộ luật Lao động.
Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên cùng các đơn vị liên quan có ý kiến và đề xuất cụ thể hướng xử lý.
Đối với việc ký kết hợp đồng lao động có thời hạn không được vượt quá hai lần.
Trong lúc Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Hòa đã ký kết lại hợp đồng cho phần lớn giáo viên trên hai lần.
mà không chuyển qua hợp đồng không xác định thời hạn.